Với giá dưa hấu dao động từ 7.000 cho đến 10.000 đồng một kg, mỗi sào dưa hấu bà con nông dân ở huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương thu về khoảng 10 triệu đồng, trừ chi phí còn lãi từ 6 đến 7 triệu đồng.
Trong lúc người dân các tỉnh miền Trung điêu đứng vì dưa hấu rớt giá, thì những người trồng dưa hấu ở các xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ phấn khởi bởi vụ dưa hấu hè được mùa được giá.
Theo lãnh đạo xã Hưng Đạo cho biết, xã có hơn 200 hecta chuyên canh rau màu thì có tới 110 hecta bà con trồng dưa hấu vụ hè.
Cây dưa hấu phát triển nhanh, cho thu hoạch sau 45 ngày sinh trưởng, năng suất dưa vụ này đạt trung bình từ 1,4 đến 1,5 tấn trên một sào.
Nhiều gia đình thu tới 1,8 tấn trên một sào. Với giá bán hiện nay, có gia đình thu lãi 200 triệu đồng từ vụ dưa hấu hè.